Ngày 22 tháng 8 tại vườn quốc gia Pù Mát, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Hội nghị đánh giá kết quả trao đổi kinh nghiệm trong công tác quản lý, bảo tồn đa dạng sinh học.
Giữa vườn quốc gia Pumat và khu bồi hoàn đa dạng sinh học Nậm Chuôn, Nậm Xăng.
Thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Say, nước bạn Lào đã được tổ chức thành công tốt đẹp.
Tại hội nghị, hai bên đã chia sẻ những thông tin, báo cáo tình hình chung.
Và kết quả thực hiện thỏa thuận hợp tác sau một năm.
Trong thời gian qua, Vườn Quốc gia Pumat đã phối hợp với Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn.
Động vật hoang dã, giám sát động vật sau tái thả, có gắn thiết bị theo dõi, đặt máy bẫy ảnh.
Để giám sát các loài động vật, tịch thu nhiều bẫy và súng tự chế của các đối tượng săn trộm.
Về phía đoàn của Sở Nông lâm nghiệp của Lào cũng đã báo cáo sự ra đời của dự án.
Và kết quả thực hiện dự án bồi hoàn đa dạng sinh học trong năm qua, đặc biệt việc xây dựng.
Quy chế phối hợp, thực thi pháp luật và việc quản lý điều hành.
Tại hội nghị, hai bên thống nhất tổ chức các cuộc tuần tra chung tại khu vực giáp danh biên giới.
Tuân thủ theo pháp luật hai nhà nước, phối hợp trong lĩnh vực nghiên cứu khoa học.
Cứu hộ động vật hoang dã trước khi thả về tự nhiên.